Đối tượng Linh đã chuẩn bị dao nhọn rồi rủ 8 đối tượng đi xe ô tô đến khu vực ngã ba trường Đại học Công nghiệp thuộc địa phận thành phố Phủ Lý và xảy ra xô xát với nhóm của Hiệp và Thắng.
Linh đã dùng dao đâm vào bụng khiến Nguyễn Văn Thắng tử vong. Sau khi gây án, Linh đã bỏ trốn.